các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đâu. Dưới sự chỉ đạo của đích thân chủ tịch huyện, các hộ dân này hiện đã được mở khóa.
Các tỉnh thành khác không còn kiểu chống dịch theo cách cực đoan.
Thì mới đây thông tin của nhà bà S trú tại thôn Cao Bạc Lụ bị trưởng thôn là ông Phạm Ngọc Thao.
Ở xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình khóa trái cửa, nhốt trong nhà.
để thực hiện lệnh cách ly 7 ngày đã khiến nhiều người không khỏi bức xúc.
Mới đây chính thức, ông Phạm Ngọc Thao, trưởng thôn Cao Bạc Lụ, cũng được mời lên để làm việc.
Sau khi xem xét các tình tiết, ông Thao bị kiểm điểm bằng hình thức rút kinh nghiệm.
Trưởng thôn ở xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, bị kiểm điểm sau khi khóa cửa gia đình.
Có người cách ly y tế tại nhà suốt 7 ngày.
Chủ tịch xã dự kiến sẽ xin lỗi qua hệ thống loa truyền thanh.
Cụ thể, ông Phạm Thành Khoa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình cho hay.
Ngày 17 tháng 1, lãnh đạo địa phương đã họp để xem xét sự việc bốn người trong nhà của bà S, trú tại thôn Cao Bạc Lụ.
Bị trưởng thôn là ông Phạm Ngọc Thao khóa trái cửa nhốt trong nhà để thực hiện lệnh cách ly 7 ngày.
Về phía chính quyền, ông Phạm Thành Khoa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nam Cao cho biết.
Ngày 18 tháng 1, Chủ tịch xã sẽ trực tiếp xin lỗi gia đình bà S và toàn thể nhân dân 10 thôn trong xã.
Thông qua trên hệ thống loa truyền thanh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao cũng cho biết, bản thân ông và ban chỉ đạo phòng chống dịch của xã.
Rất buồn vì tình ngay lý gian.
Ông này phân tích, trong suốt một tuần thực hiện cách ly.
Gia đình không có ý kiến gì, đến hôm hết cách ly lại xuất hiện thông tin như vậy.
Chúng tôi cũng chỉ muốn làm sao hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh để nhân dân đón Tết an toàn.
Sai ở đâu chúng tôi xin chịu trách nhiệm ở đó và nghiêm túc chấn chỉnh rút kinh nghiệm.
Tối nay anh Nguyễn Xuân B, 38 tuổi, trú tại thôn Vĩnh Khê, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng thông tin.
Chiều hôm qua, bố mẹ anh ở Thái Bình đã được mở cửa sau 7 ngày bị giam lỏng trong nhà.
Sự việc bắt đầu từ ngày 9 tháng 1.
Thành phố Hải Phòng công bố vùng đỏ.
Anh B quyết định đưa hai con 10 tuổi và 7 tuổi về gửi ông bà nội là Nguyễn Xuân Tê, 73 tuổi và Phạm Thị S, 67 tuổi.
Khi các cháu về nhà, bà S chủ động đưa hai cháu đến trạm y tế xã Nam Cao khai báo y tế và làm test nhanh COVID-19.
Kết quả đều âm tính nhưng hai người già và hai cháu nhỏ vẫn bị cách ly y tế tại nhà.
Đáng nói trưởng thôn Ca Bạc Lụ là ông Phạm Ngọc Thao.
Trưởng thôn đã khóa trái cửa, giữ chìa khóa suốt 7 ngày mà không thăm hỏi tình hình.
Những người cách ly ở bên trong.
Gia đình phải nhờ hàng xóm mua hộ nhu yếu phẩm.
Sự việc được đăng tải và dư luận không đồng tình với cách khóa cửa.
Giam lỏng người già và trẻ con trong nhà như cách làm của chính quyền nơi đây.
Ngay sau đó, chiều ngày 17 tháng 1, Bộ Y tế đã có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố.
Về việc chấn chỉnh các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Tại công văn này, Bộ Y tế cho biết, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại văn bản số 242 ngày 11 tháng 1 của Văn phòng Chính phủ.
Chấn chỉnh một số sự việc báo chí phản ánh.
Như mệt mỏi về quy định bán tại chỗ mua hàng về thay đổi liên tục.
Trạm y tế ở Bình Dương tự ý thu tiền xét nghiệm khi đến tiêm vaccine.
Người dân phản ánh một số địa phương áp dụng biện pháp quản lý cách ly chưa phù hợp.
Hiện tại việc đi lại, thông thương, học hành v v đều đang được áp dụng.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế.
Trong đó quy định chỉ cách ly với người đến từ khu vực đang cách ly y tế hoặc vùng đỏ.
Tuy nhiên, cách làm của các địa phương hiện nay lại mỗi nơi một phách.
Gây khó khăn cho người dân và cũng không có tác dụng chống dịch rõ ràng.
Nhìn lại vụ việc 30 hộ về quê ăn Tết bị khóa trái cửa nhà ở Thanh Hóa.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Việc hạn chế nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng là mục tiêu số một.
Nhưng không thể vì thế mà đóng cửa chốt chặn nhà dân.
Việc 30 hộ dân ở Thanh Hóa bị khóa trái cửa để an toàn đã gây tranh cãi lớn.
Đáng nói là.
Hành động trái luật này còn được đồng thuận từ một bộ phận cộng đồng.
Hình ảnh những cánh cổng nhà riêng của 30 hộ dân ở xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa, Thanh Hóa.
Bị khóa chặt trong 7 ngày cách ly y tế đã khiến dư luận tranh cãi gay gắt.
Các gia đình này ở trong nhà, cán bộ xã thay ổ khóa mới, cầm chìa khóa.
Dặn họ gia đình cần gì thì gọi.
Trước cổng nhà dán thêm tấm biển cảnh báo.
Gia đình có người từ vùng dịch trở về đang được cách ly y tế tại nhà.
30 gia đình này vừa đi làm ăn xa về nghỉ Tết.
Có cả trẻ em bị nhốt chặt theo quy định riêng của địa phương.
Dù người lớn đã tiêm đủ vaccine, đã khai báo y tế, xét nghiệm trước và sau khi về quê.
Hình ảnh trên với ai đó có thể là chuyện buồn cười, làm nhớ lại những ngày thơ bé.
Để trẻ con khỏi chạy rong ngoài đường không kiểm soát được.
Bố mẹ chúng lùa cả vào nhà, khóa trái cửa rồi cầm chìa khóa đi.
Với ai đó có thể là chuyện tất lẽ dĩ ngẫu.
Vì mùa dịch mà, người có nguy cơ thì phải nhốt lại.
Tránh việc họ đi lang thang bên ngoài, gặp gỡ búa xua rồi nhỡ ra mà lây bệnh cho ai.
Cả địa phương chịu khổ.
Như một độc giả bình luận đanh thép.
Việc khóa cổng chẳng ảnh hưởng gì đến người ở bên trong.
Vì vẫn có sân vườn ra vào thoải mái.
Và hơn hết, việc khóa cổng đấy được nhiều người xung quanh rất ủng hộ.
Vì số đông đã trở thành cái cớ rất chính đáng cho những xâm phạm tương tự.
Không chỉ riêng xã Thiệu Phú, ở một số địa phương khác.
Người ta cũng có quy định riêng để khóa trái cửa.
Dán niêm phong những nhà có dính dáng đến covid mười chín.
Kể cả khi họ hoàn toàn khỏe mạnh, để cấm người đó ra ngoài.
Những cảm xúc tủi thân vì bị kỳ thị.
Sự rối nhiễu tâm lý khi bị nhốt lại.
Nỗi lo âu, những nguy cơ tai nạn khác ngoài bệnh dịch.
Như cháy nhà, chập điện, tai nạn giao thông v v.
Của những người đó đã không được tính tới.
Vì họ đã lỡ đồng ý, tự nguyện bị nhốt lại để được ăn Tết ở quê.
Và vì những người xung quanh đã đồng thuận.
Nỗi sợ hãi bệnh dịch, nỗi lo mất Tết.
Sợ phải chịu trách nhiệm và sự ích kỷ của một nhóm người.
Đã khiến một số nơi người ta chống dịch như lên đồng.
Bất chấp Nghị định 128 của chính phủ.
và hướng dẫn cách ly tại nhà của Bộ Y tế.
Vốn được công bố rộng rãi và quy định rất chi tiết.
Khóa trái cửa nhốt dân là hành động vi hiến.
Không có điều nào trong đó hướng dẫn người ta nhốt của mình trong nhà.
Nhiều ý kiến chỉ trích gay gắt.
Cho rằng động thái trên đã xâm hại quyền công dân, chống dịch cứng nhắc.
Đặc biệt trong thời điểm cận Tết.
Nếu lo ngại họ có thể mang mầm bệnh cho cộng đồng.
Chỉ cần áp dụng quy định cách ly như Bộ Y tế hướng dẫn.
Nếu ai đó trở thành F mà không chấp hành quy định.
Khi đó mới cần cưỡng chế cách ly tại nhà hoặc cơ sở tập trung và xử phạt.
Chứ lường trước nguy cơ theo kiểu yêu nhau rào dầu cho kín thế này.
Thì các cán bộ địa phương đã lo xa quá.
Khóa trái cửa nhốt dân là hành động vì hiến.
Theo tiến sĩ Bùi Thanh Minh, giảng viên xã hội học.
Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội về chủ đề trên.
Trước những quy định riêng của các địa phương trong chủ trương chống dịch.
Tiến sĩ phân tích, chính quyền địa phương hiện nay mỗi nơi là một cách.
Không nhất quán, do đó gây khó khăn trong việc tiếp cận thông tin của người dân.
Nhiều nơi do sợ trách nhiệm và thói quen quản trị đã vi phạm quyền riêng tư của người dân.
Thậm chí có hành động như khóa cửa, dán thông báo trước cửa nhà dân.
Thứ nhất, đó là việc làm trái pháp luật, thể hiện sự cứng nhắc và thói quen xấu của cán bộ địa phương.
Thứ hai, việc khóa cửa và dán thông báo là một sự kỳ thị.
Phân biệt đối xử không đáng có đối với những công dân xa quê, nhiều năm trở về địa phương.
Họ sẽ cảm thấy tổn thương, đó là thói quen rất xấu của người thực thi công vụ.
Khi dễ dãi trong xâm phạm quyền công dân.
Tiến sĩ cũng cho rằng khi chính phủ đã có chủ trương chấp nhận chung sống với virus SARS-CoV-2.
Việc các địa phương cần làm là kiểm soát rủi ro.
Nhưng không phải bằng cách vi phạm các quyền công dân như vậy.
Về mặt vĩ mô, có thể dừng đếm số ca bệnh khi chúng ta đã có tỷ lệ vaccine bao phủ.
Gần như 100% dân số và chính sách hiện tại đã xác định mở cửa và sống chung với dịch COVID-19.
Mặt khác, nhu cầu về quê ăn Tết là nhu cầu chính đáng của người dân xa quê.
Đó cũng là quyền của họ.
Trước khi về, họ là người băn khoăn nhất và đã phải tính toán các phương án phù hợp.
Họ cũng sợ nhiễm COVID-19 và lây cho chính gia đình của mình.
Khi được hỏi đâu là.
Ranh giới giữa việc hy sinh lợi ích cá nhân, thiểu số vì cộng đồng.
Và việc xâm phạm quyền lợi chính đáng của người dân trong dịch.
Tiến sĩ Bùi Thanh Minh nhấn mạnh, không có ranh giới nào cả.
Nếu đã là quyền công dân, được pháp luật quy định thì cần tuyệt đối tuân thủ.
Những sự đồng thuận đó là lệ làng và nên xóa bỏ nó trong xã hội hiện đại.
Tất cả hành động của chính quyền và công dân đều phải hợp hiến, hợp pháp.
Tư duy trong cái lý không bằng một tí cái tình.
Thể hiện sự tùy tiện cản trở sự tiến bộ của xã hội văn minh.
Người dân và chính quyền đều có trách nhiệm thượng tôn pháp luật.
Đó là nền tảng của xã hội pháp quyền.
Sau khi những hình ảnh nhốt người dân trong nhà, khóa trái cửa trở thành chủ đề tranh cãi.
Đại diện huyện Thiệu Hóa đã có trả lời, đó không phải là chủ trương của huyện.
Mà do một xã, tổ giám sát covid mười chín cộng đồng vì quá lo lắng.
Nên đã áp dụng biện pháp thái quá trên tinh thần tự nguyện của người dân.
Huyện đã chỉ đạo xuống xã mở khóa cho các hộ dân có người cách ly và yêu cầu họ tự giác chấp hành.
Tuy nhiên, chúng ta không nên quá gay gắt về vấn đề này.
Vì dù sao còn rất nhiều hộ gia đình khác đang sinh sống tại đây.
Sự lo lắng của chính quyền địa phương ở nơi này cũng có cái lý.
Tuy nhiên, cách hành xử của họ lại có một chút tiêu cực.
Hy vọng với mỗi người dân, việc tự nguyện áp dụng biện pháp cách ly là điều chúng ta cần làm khi về đến quê nhà.
chúc quý vị và các bạn đón thích nhâm dân hai nghìn hai mươi hai an khang thịnh vượng